Ngày 30 tháng 9, Công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam Đỗ Tấn Lộc.
Tuổi ngụ tại quận 7 tp hcm để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, Lộc đã giết bạn gái ở Trà Vinh rồi chở thi thể đến công an tự thú.
Theo điều tra ban đầu vào giữa năm 2021, Lộc đưa vợ về Trà Vinh sinh con và tránh dịch Covid-19.
Thời gian chăm vợ sinh con, Lộc phát sinh tình cảm yêu đương với nạn nhân là con gái chú tiệm vàng ở gần nhà vợ.
Thời gian sau, Lộc đưa vợ con về thành phố Hồ Chí Minh nhưng vẫn giữ liên lạc với nạn nhân và nói rằng hai vợ chồng đã ly thân, đang chờ ly hôn.
Đến chiều 18 tháng 9, Lộc thuê ô tô đến Trà Vinh để chở nạn nhân đi làm răng.
Trên đường đến huyện Châu Thành, do nạn nhân yêu cầu Lộc phải ly dị vợ để về sống chung với nạn nhân, nên cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Lộc cầm dao đâm một nhát trúng vào bên trái cổ của nạn nhân.
Sau khi phát hiện nạn nhân tử vong, Lộc đã mua túi vải và túi ni lông quấn thi thể nạn nhân rồi lái xe đi từ Trà Vinh đến thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đường đi, điện thoại của nạn nhân liên tục đổ chuông nên Lộc đã ném xuống sông Cổ Chiên.
Sau đó Lộc lái xe về nhà anh ruột ở xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh kể lại sự việc và được người thân vận động ra đầu thú.
Quá trình khám nghiệm, cơ quan điều tra đã thu giữ số tiền hơn 800 triệu đồng cùng nhiều loại nữ trang do nạn nhân mang theo trước khi bị sát hại.